Trong khuôn khổ chuyến thăm tới Qatar, nơi Mỹ bố trí căn cứ không quân lớn nhất tại Trung Đông.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Jim Mattis có cuộc hội kiến với tiểu vương Qatar.
Chuyến thăm Qatar của Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ nằm trong khuôn khổ chuyến công du tới một loạt nước.
Khu vực Trung Đông và châu Phi, bao gồm Ả Rập Xê Út, Israel, Ai Cập, Qatar và Djibouti kể từ ngày 19 tháng 4.
Theo giới phân tích, chuyến công du lần này của ông Mattis nhằm tái khẳng định rằng Washington.
Vẫn duy trì các liên minh quân sự quan trọng và các đối tác chiến lược tại khu vực Trung Đông và Bắc Phi.
Mỹ cũng sẽ bày tỏ tiếp tục tăng cường hợp tác với các nước trong cuộc chiến chống chủ nghĩa khủng bố.
Và hoạt động gây bất ổn ở hai khu vực nhạy cảm này.
Trong cuộc gặp với Bộ trưởng Quốc phòng Qatar, hai bên tập trung thảo luận về cuộc chiến chống tổ chức.
Nhà nước Hồi giáo IS, cuộc khủng hoảng Syri và vai trò của Iran ở khu vực.
Điều mà ông Mattis mô tả là đang gây bất ổn.